Ngày 11 tháng 4, bác sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Châu Việt, trưởng khoa hồi sức tích cực nhiễm và COVID-19.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 cho biết, bệnh nhi vào viện suy hô hấp, mạch huyết áp khó đo, tổn thương gan thận rất nặng.
Các bác sĩ đã cho thở máy, dùng nhiều thuốc điều trị, song sau 24 giờ hồi sức tích cực.
Huyết động vẫn chưa ổn định. Bệnh nhi được giải áp ổ bụng, lọc máu liên tục và điều trị bảo tồn gan.
Ngày thứ 8 của bệnh, tình trạng bệnh nhi mới cải thiện dần, chức năng gan thận dần hồi phục.
Đến nay, sau hơn nửa tháng nằm viện, bệnh nhi đã được ngừng lọc máu.
Cai thở máy và ra khỏi phòng hồi sức tích cực, dự kiến sớm xuất viện.
Mẹ bệnh nhi cho biết bé sốt cao liên tục 2 ngày, điều trị tại Campuchia không giảm.
Đến ngày thứ ba bé mệt nhiều, ói máu, ly bì nên người nhà đưa qua bên giới.
Đến phòng khám tại tỉnh Giáp Danh là Bình Phước, được chẩn đoán sốt xuất huyết.
Nhận thấy con yếu dần, gia đình đưa bé đến bệnh viện Nhi Đồng 2 ngày 26 tháng 3.
Người mẹ nói rất xúc động vì bác sĩ Việt Nam đã cứu sống con.
Được các nhà hảo tâm giúp đỡ viện phí.
Theo các bác sĩ, sốt xuất huyết là một bệnh truyền nhiễm gây ra bởi virus đen.
Thông qua mũi vằn, bệnh có thể xuất hiện quanh năm và gặp ở mọi lứa tuổi.
Bệnh diễn tiến nặng và dễ để lại biến chứng ở trẻ em.
Có thể gây ra tử vong nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Các bác sĩ cho biết thêm, mặc dù mùa mưa chưa tới.
Nhưng 2 tuần nay, khoa tiếp nhận các trường hợp mắc sốt xuất huyết nặng từ các tỉnh lân cận.
Khi trẻ sốt trên 24 giờ không thuyên giảm, phụ huynh cần đưa trẻ đi khám nhằm xác định bệnh.
Đặc biệt, cần phải theo dõi các dấu hiệu nguy hiểm như nôn ói nhiều.
Xuất thiết da niêm, đau bụng, ly bì, tiểu ít, tay chân lạnh.
Chia sẻ bệnh sốt xuất huyết, tiến sĩ bác sĩ Vũ Quốc Đạt.
Phó trưởng khoa Bệnh nhiệt đới và Can thiệp giảm hại, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết. Bệnh sốt xuất huyết thì hiện nay người ta chia sốt xuất huyết ra làm 3 cái giai đoạn chính. Giai đoạn đầu là giai đoạn sốt thì bệnh nhân thường có các triệu chứng sốt cao, đột ngột, kèm theo bệnh nhân có đau mỏi người, đau cơ, đau quanh hốc mắt. Thì những cái triệu chứng này nó có thể kéo dài trong vòng 3 ngày. Thường.
Thì bệnh nhân rất là lo lắng và thậm chí rất là sợ hãi, bởi vì là sốt do sốt xuất huyết thì thường rất là cao, bệnh nhân có thể sốt tới 40 thậm chí là 41 độ và đa phần mọi người cảm thấy rất là nguy hiểm.
Thì thực tế thì trong dòng giai đoạn sốt của sốt xuất huyết nó lại không nghiêm trọng như vậy.
Bởi vì ở trong cái giai đoạn 2 của sốt xuất huyết là cái giai đoạn mà chúng tôi gọi là giai đoạn nguy hiểm.
Thì sốt xuất huyết mới thực sự là đáng ngại.
Bởi vì trong giai đoạn 2 của sốt xuất huyết thường diễn ra từ ngày thứ tư đến ngày thứ bảy.
Bệnh nhân sẽ có các cái biến chứng có thể xảy ra do sốt xuất huyết.
Trong đó bao gồm ví dụ như là bệnh nhân có.
Thể xuất huyết, bệnh nhân chảy máu ở da niêm mạc.
Bệnh nhân có thể xuất hiện tình trạng suy các cái cơ quan, các tạng trong cơ thể.
Ví dụ như là suy gan, ví dụ như là suy thận, bệnh nhân có thể rối loạn ý thức.
Hoặc là bệnh nhân có các cái triệu chứng nặng khác, ví dụ như là sốc do sốt xuất huyết.
Mà chúng tôi gọi là sốc đanh, bệnh nhân có thể có tình trạng tụt huyết áp.
Bệnh nhân có thể tình trạng suy tuần hoàn.
Và thường những cái trường hợp tử vong hay xảy ra trong cái giai đoạn nguy hiểm này của sốt xuất huyết.
Và đến giai đoạn thứ ba là cái giai đoạn hồi phục.
Thì sau cái giai đoạn nặng của sốt xuất huyết.
Thì bệnh nhân bắt đầu hồi phục thường từ ngày thứ bảy trở đi.
Bệnh nhân sẽ xuất hiện các triệu chứng ví dụ như phát ban.
Bệnh nhân có thể xuất hiện các triệu chứng bắt đầu thuyên giảm.
Và khi đó thì đánh dấu cái giai đoạn bệnh nhân bắt đầu hồi phục.
Thì trong ba cái giai đoạn đó của sốt xuất huyết.
Thì mặc dù đa phần mọi người thường hay sợ hãi trong giai đoạn đầu khi mà có sốt cao.
Nhưng thực tế là cái giai đoạn nguy hiểm nhất của sốt xuất huyết mà chúng ta cần phải theo dõi.
Đó là giai đoạn từ ngày thứ tư đến ngày thứ bảy của bệnh.
Và trong cái giai đoạn đó mà để chúng ta có thể phát hiện sớm các cái dấu hiệu của sốt xuất huyết.
Chúng ta cần phải lưu ý tới các cái dấu hiệu cảnh báo.
Các cái dấu hiệu cảnh báo của sốt xuất huyết đanh.
Nó tương đối là đơn giản và chúng ta có thể tự theo dõi được tại nhà.
Tôi lấy ví dụ như là chúng ta xuất hiện cái tình trạng đau tức hạ sườn phải.
Chúng ta có cái tình trạng tăng cảm giác đau ở bụng.
Hoặc là chúng ta có xuất hiện các cái tình trạng về rối loạn ý thức.
Ví dụ như chúng ta chậm chạp, chúng ta lờ đờ.
Hoặc là chúng ta có thể không đáp ứng một cách nhanh nhẹn với cả các kích thích ở xung quanh.
Hoặc chúng ta xuất hiện các cái dấu hiệu của tình trạng chảy máu.
Chảy máu ở đây phải đề cập tới cái tình trạng chảy máu ở da và niêm mạc.
Đơn giản có thể là tình trạng chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Hoặc là đối với trường hợp là phụ nữ có thể xuất hiện cái tình trạng kinh nguyệt kéo dài.
Hoặc là số lượng kinh kéo dài, thậm chí là kinh xuất hiện bất thường trước kỳ kinh.
Thì đấy là những cái dấu hiệu nguy hiểm mà chúng ta cần quan tâm.
Và về mặt xét nghiệm thì chúng ta có thể thấy là chúng ta có cái dấu hiệu.
Ví dụ như là tiểu cầu chúng ta giảm rất là nhanh.
Hoặc các cái chỉ số huyết học khác.
Hematocrit tăng nhanh.
Thì đấy là những cái dấu hiệu cho chúng ta thấy là chúng ta đang có các cái dấu hiệu cảnh báo.
Ngoài ra thì có những cái dấu hiệu cảnh báo khác.
Nó không đặc hiệu cho sốt xuất huyết.
Bởi vì nó có thể gặp ở trong rất nhiều các bệnh khác nhau.
Ví dụ như chúng ta có nôn nhiều, chúng ta có buồn nôn nhiều.
Nhưng ở trong sốt xuất huyết.
Đó cũng sẽ là những cái dấu hiệu cho thấy là chúng ta có nguy cơ tiến triển nặng.
Cả bệnh sốt xuất huyết nếu mà bệnh nhân tiến triển thành sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì có rất nhiều các biến chứng có thể xảy ra cho bệnh nhân.
Điều đầu tiên mà chúng ta cần phải đề cập tới.
Đấy là tình trạng suy chức năng của các cơ quan.
Các cơ quan ở đây liên quan tới sốt xuất huyết mà chúng ta thường hay gặp.
Đó chính là tình trạng suy thận.
Bệnh nhân có thể có suy gan, từ đó có thể dẫn tới bệnh nhân tử vong.
Cái yếu tố nặng thứ hai ở trong bệnh sốt xuất huyết.
Mà đôi khi chúng ta không để ý hoặc là chúng ta chưa nghe nói tới.
Đấy là tình trạng thoát huyết tương.
Thoát huyết tương là một cái tình trạng trong cơ thể của chúng ta.
Các mạch máu của chúng ta không giữ được thể tích máu ở trong lòng mạch.
Làm cho các cái thành phần của máu.
Bao gồm các cái huyết tương.
Nó sẽ rò rỉ ra bên ngoài và làm cho chúng ta không đủ khối lượng tuần hoàn.
Dẫn tới là chúng ta bị sốc.
Và cái biến chứng thứ ba mà chúng ta có thể thấy.
Và cũng là một trong số các cái nguyên nhân làm cho bệnh nhân tử vong.
Đấy chính là tình trạng xuất huyết.
Thì bệnh nhân có thể xuất huyết.
Ví dụ như là xuất huyết dạ dày.
Bệnh nhân có thể chảy máu trong cơ.
Bệnh nhân có thể xuất huyết bàng quang.
Và có những trường hợp mà chúng tôi cũng đã gặp.
Đấy là bệnh nhân có tình trạng xuất huyết não.
Thì chảy máu cũng là một yếu tố nặng.
Và có thể góp phần làm cho bệnh nhân tử vong.
Trong bệnh cảnh của sốt xuất huyết.
Thì người ta thấy rằng là cái nguyên nhân tử vong chính.
Cho phần lớn bệnh nhân.
Đấy chính là tình trạng thoát huyết tương.
Và tình trạng chảy máu.
Thì đây là hai cái nguyên nhân trực tiếp.
Mà làm cho bệnh nhân sẽ tử vong.
Thì đối với cả tình trạng thoát huyết tương.
Thì chúng tôi thấy rằng là.
Ở những cái trường hợp mà sốt xuất huyết đanh.
Có dấu hiệu cảnh báo.
Thì họ sẽ có nguy cơ tiến triển thành sốt xuất huyết đanh nặng.
Và ở những bệnh nhân sốt huyết đanh nặng.
Thì tỷ lệ tử vong nó có thể lên tới.
20 hoặc thậm chí 30%.
Đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân kèm theo.
Tình trạng ví dụ như suy tạng.
Thì trung bình nếu mà bệnh nhân cứ có tổn thương một tạng.
Thì cái tỷ lệ tử vong có thể tăng khoảng tầm 10%.
Như vậy là ở những cái trường hợp bệnh nhân sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì cái nguy cơ tử vong xảy ra là rất cao.
Chính vì lý do đó nên chúng ta cần phải phát hiện.
Và xử trí sớm để giúp cho bệnh nhân.
Không bước vào cái tình trạng sốt xuất huyết đanh nặng.
Để chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Không để dịch bệnh bùng phát, lan rộng.
Hạn chế tối đa số ca mắc và tử vong.
Cục Y tế dự phòng yêu cầu Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Giám sát chặt chẽ tình hình bệnh nhân trên địa bàn.
Nắm chắc các ổ dịch hiện có và mới phát sinh.
Xử lý triệt để các ổ dịch ngay khi phát hiện.
Không để dịch bùng phát, lan rộng và kéo dài.
Tổ chức triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Các chiến dịch vệ sinh môi trường.
Diệt lăng quăng, bọ gậy, phòng chống sốt xuất huyết trên địa bàn.
Và duy trì hoạt động một tuần một lần.
Tại khu vực có nguy cơ cao.
Tuần một lần tại khu vực có chỉ số mũi.
Lăng quăng bọ gậy cao.
Và một tháng một lần tại khu vực còn lại.
Phối hợp chặt chẽ với Sở Thông tin và Truyền thông.
Các cơ quan thông tin đại chúng trên địa bàn.
Triển khai các hoạt động tuyên truyền.
Để người dân hưởng ứng tích cực các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh cho cá nhân và cộng đồng.
Tích cực chủ động tham gia.
Thu dọn vật dụng phế thải chứa nước đọng.
Nơi bọ gậy muỗi phát triển, đậy kín nắp.
Và thả cá vào bể, các dụng cụ chứa nước sinh hoạt.
Sở y tế các tỉnh thành phố.
Tổ chức các đoàn công tác kiểm tra.
Giám sát công tác phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Tại các điểm nóng, khu vực có nguy cơ.
Bùng phát dịch bệnh trên địa bàn.
Hỗ trợ tuyến dưới trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời, sở y tế các tỉnh thành.
Cũng cần phải báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để bố trí bổ sung kinh phí cho công tác.
Phòng chống sốt xuất huyết để triển khai.
Các hoạt động phòng chống dịch sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh.
Chia sẻ về bệnh sốt xuất huyết.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Huy Lân.
Phòng khám nhi tiêm chủng Bệnh viện Đại học Y Dược.
Tp hcm cho biết.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Do virus lây truyền qua mũi.
Gây ra các triệu chứng giống như cúm nặng.